Cũng như nhiều quốc gia khác trên thế giới, Việt Nam đang có kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ chiếm tỷ trọng lớn nhất về vận tải nội địa.
Trong những năm qua, dù đã có nhiều cơ chế quản lý, sử dụng và khai thác nguồn lực tài chính từ hạ tầng đường bộ.
Nhưng nhiều tuyến quốc lộ, tỉnh lộ, đặc biệt là tuyến huyện xã xuống cấp nghiêm trọng.
Hiện nay công tác bảo trì đường bộ vẫn chưa nhận được sự quan tâm đúng mức, nhất là từ phía chính quyền cấp xã, huyện.
Không ai nghĩ đây là tuyến đường liên huyện Cao Đa, huyết mạch nối liền với nhiều xã của tỉnh Sơn La.
Là tuyến huyện nên chính quyền huyện sẽ phải chịu trách nhiệm quản lý.
Nhưng do không có nguồn kinh phí để duy tu, sửa chữa thường xuyên nên tình trạng xuống cấp đã xảy ra từ nhiều năm nay.
Đường huyện thì thuộc trách nhiệm của huyện quản lý. Do cái kinh phí nó hạn chế quá nên chỉ làm ở cái mức độ nó cũng chưa thể như ý được.
Cả nước hiện có nhiều tuyến đường liên huyện, liên xã xuống cấp trong thời gian dài.
Nhưng cũng do nguồn kinh phí hạn chế nên chính quyền xã đùn đẩy trách nhiệm cho huyện, huyện đẩy lên tỉnh, tỉnh đẩy lên trung ương.
Trong khi đó, việc phân cấp quản lý bảo trì đường bộ đến nay chưa thực sự rõ ràng, chỉ dừng lại ở mệnh lệnh hành chính. Là hiện nay chúng ta hay sử dụng cái hình thức là cộng đồng dân cư và chính quyền thôn bản là tự quản. Thế thì ở đây chúng ta phải xác định là thôn.
Bản thì chưa phải là một cái cấp chính quyền hoàn chỉnh mà mới ra mới xác định chính quyền cấp xã trở lên, cho nên là cái việc thực hiện quản lý bảo trì đối với đường xã trở lên thì nó tương đối rõ ràng. Khó khăn còn lại là cái hệ thống đường giao thông nông thôn.
Lại có tình trạng một số tuyến đường đã được bảo trì, mặt đường bê tông êm thuận.
Nhưng việc kẻ sơn để phân làn, rào chắn hộ lan, biển báo, bảo đảm an toàn giao thông lại không được chú trọng.
Thậm chí có chỗ chỉ vá víu tạm thời.
Để cũng lâu lâu họ không sửa, có lần thì có đợt họ làm này thì họ sửa rồi.
Nhưng mà cái là còn cái đợt lâu rồi thì những ổ gà ổ trâu.
Nhưng mà thấy họ đi qua đi lại nhưng mà họ cũng không nấp nhiếc đi để nó hỏng nhiều.
Hiện nay còn một số sở là vẫn chưa chấp hành nghiêm cái chỉ đạo này của Tổng cục.
Là tất cả đường bán thâm nhập, đường thảm mà có bề rộng lên trên 5,5 mét là phải kẻ tim đường.
Những cái gói nhỏ hơn 10 tỷ đã ủy quyền cho các sở.
Mà phê duyệt vẫn chậm trễ thì chúng tôi sẽ thu quyền phê duyệt lại và không cho sở phê duyệt.
Theo đánh giá của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Công tác bảo trì tài sản kết cấu hạ tầng đường bộ tại một số địa phương làm rất tốt.
Nhưng có địa phương còn thờ ơ.
Cùng với biện pháp tăng cường kiểm tra công tác bảo trì.
Tổng cục Đường bộ cũng tập trung đẩy mạnh thu hút các thành phần kinh tế tham gia.
Vẫn tiếp tục kêu gọi về vấn đề xã hội hóa về công tác bảo trì.
Và cũng hoàn thiện về kể cả cái vấn đề khung pháp lý.
Để mời gọi kể cả các công ty nước ngoài vào thực hiện xã hội hóa công tác bảo trì.
Vì cái nó là cái nó lâu dài bền vững và cái nó sẽ tốt hơn cho về vấn đề chất lượng bảo trì.
Hệ thống tài sản kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ hiện đang đảm nhận khoảng 90% vận tải hành khách.
Và 70% về vận tải hàng hóa trong toàn bộ hệ thống giao thông vận tải của cả nước.
Nếu như các địa phương không có kế hoạch phân bổ nguồn vốn hợp lý.
Không có kế hoạch tăng đầu tư cho công tác bảo trì.
Thì chắc chắn hạ tầng giao thông sẽ là lực cản trong việc phát triển kinh tế xã hội của địa phương.